Công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An vừa phát hiện bắt giữ đối tượng Trần Văn Tuấn, sinh năm 1984.
Trú tại xóm 19 xã Nghi Phú, thành phố Vinh, vừa nhận số tiền hơn 2,6 triệu của người bị hại là anh Đinh Văn Duy.
Trú tại khối 1 phường Lê Lợi.
Qua đấu tranh, đối tượng Trần Văn Tuấn khai nhận do không có tiền tiêu xài nên đã giả danh là đội trưởng.
Đội cảnh sát cơ động công an thành phố Vinh lừa anh Đinh Văn Duy và đã sử dụng chiêu thức trên.
Để tiến hành 5 lần lừa đảo với tổng số tiền hơn 10 triệu đồng.
Hiện đội cảnh sát cơ động đang hoàn tất các thủ tục chuyển giao cho phòng nghiệp vụ tiếp tục điều tra xử lý.